Trả lời câu hỏi này, ông Trọng cho biết, hiện nay một trong những cách xác định F là người dân tự xét nghiệm khi có triệu chứng hoặc có yếu tố dịch tễ.
Nếu gia đình có điều kiện, có thể tự xét nghiệm cho học sinh, phát hiện sớm F, không cho các em di chuyển đến trường, hạn chế việc tiếp xúc với những em khác là rất tốt, ông Trọng nói.
Theo ông Trọng, trong hướng dẫn xử lý F là học sinh, Sở Y tế có chia ra F tại trường học và F tại nhà.
Tất cả những trường hợp này đều nằm trong kịch bản ứng phó của các trường.
học sinh mắc covid mười chín ở trường học
Ở trường xử lý ra sao, mắc ở nhà có khác gì không? Các trường đều đã có phương án xử lý riêng.
Ông Trọng khẳng định và cho biết, trong quá trình thực hiện việc dạy học trực tiếp đã xảy ra những trường hợp như vậy.
Trước đó, từ ngày 13 tháng 12, tp hcm cho phép các trường trung học cơ sở và trung học phổ thông trên địa bàn tổ chức thí điểm dạy học trực tiếp trở lại đối với khối 9 và khối 12.
Trong năm 2021, việc học trực tuyến đã trở nên quen thuộc hơn với các học sinh, sinh viên và các bậc phụ huynh.
Không còn giống như thời gian đầu.
Bỡ ngỡ với việc truy cập kết nối hay nhiều trang web học trực tuyến.
Giờ đây, học sinh từ cấp 1 đến cấp 3 đều đã thành thạo trong việc học online.
Tuy nhiên, vấn đề về dạy và học trong bối cảnh dịch bệnh, Thủ tướng cho biết đại dịch COVID-19 kéo dài đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến lĩnh vực giáo dục.
Mặc dù ngành giáo dục cùng cả nước đã có nhiều nỗ lực vượt qua khó khăn, đa dạng hóa các phương thức dạy và học.
Nhưng việc nghỉ học và học trực tuyến dài ngày ở nhiều địa phương đã ảnh hưởng đến tâm sinh lý học sinh.
Giáo viên, gia đình và chất lượng giáo dục.
Chính phủ xin chia sẻ những khó khăn với những khó khăn khi cuộc sống, sinh hoạt của các gia đình, thầy cô giáo, các em học sinh bị đảo lộn trong thời gian qua.
Việc dạy và học trực tuyến toàn phần chỉ là giải pháp tình thế trong điều kiện chưa tiêm phủ vaccine cho học sinh và điều kiện phòng chống dịch chưa đáp ứng yêu cầu.
Dự báo đại dịch COVID-19 tiếp diễn phức tạp trên thế giới, khu vực và trong nước.
Đồng tình với ý kiến của nhiều vị đại biểu Quốc hội về việc học trực tuyến.
Không thể kéo dài, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Bộ Y tế khẩn trương xây dựng kế hoạch với lộ trình và phương án cụ thể để từng bước mở cửa trở lại trường học trong năm 2021.
Trước đó, để ứng phó với dịch COVID-19, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ban hành hướng dẫn thực hiện chương trình giáo dục phổ thông cấp tiểu học năm 2021.
Theo đó, đối với lớp 1 và lớp 2, Bộ Giáo dục và Đào tạo hướng dẫn nhà trường thực hiện nghiên cứu chương trình môn học.
Các mạch nội dung.
Kiến thức, chủ đề học tập và nội dung trong sách giáo khoa.
Từ đó xây dựng các chủ đề dạy học trên cơ sở tích hợp một số nội dung và yêu cầu cần đạt.
Ở môn tiếng Việt 1, giáo viên được phép căn cứ vào trình độ học sinh để chủ động phân phối nội dung.
Thời lượng dạy học sao cho đảm bảo học sinh đạt được các yêu cầu cần đạt của môn học một cách chắc chắn.
Và không để tình trạng học sinh không biết đọc, không biết viết khi lên lớp 2.
Ở một số môn học khác, trong một vài chủ đề học tập.
Giáo viên phối hợp với phụ huynh để hướng dẫn các em thực hành yêu cầu cần đạt.
Thầy cô cũng linh hoạt thay đổi kế hoạch dạy môn học để tổ chức dạy học một số chủ đề tại nhà trường.
Đối với lớp 3, lớp 4, lớp 5, Bộ Giáo dục và Đào tạo hướng dẫn các nhà trường tổ chức rà soát lại nội dung chương trình.
Sách giáo khoa, mức độ cần đạt của từng khối lớp đối với các môn học bắt buộc để điều chỉnh kế hoạch dạy học phù hợp.
Với tình hình cụ thể tại địa phương, nhất là những địa bàn dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Đối với các bậc trung học cơ sở và trung học phổ thông, Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo chương trình được thực hiện theo nguyên tắc.
Giữ lại yêu cầu tối thiểu cần đạt với mỗi môn học, lớp học, không yêu cầu học sinh thực hiện các nội dung học tập nâng cao.
Trùng lặp giữa các môn học, các nội dung đã quá cũ so với kiến thức khoa học hiện đại.
Một số nội dung được tích hợp theo các chủ đề để tiết kiệm thời gian.
Nhưng đảm bảo yêu cầu về kiến thức, kỹ năng.
Bên cạnh đó, muốn đẩy nhanh việc đến trường thì cần triển khai việc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em.
Với quan điểm đảm bảo tổ chức dạy và học an toàn, chất lượng phù hợp tình hình dịch bệnh.
Chính phủ tập trung chỉ đạo nghiên cứu, đẩy nhanh tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em.
Chuẩn bị tốt các điều kiện phòng chống dịch tại trường học, tổ chức dạy học linh hoạt.
Bằng nhiều phương thức phù hợp với tình hình dịch bệnh, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ.
Chuyển đổi số trong giáo dục. Đổi mới phương pháp dạy và học, kiểm tra đánh giá phù hợp.
Ra soát tinh giản nội dung chương trình, nâng cao năng lực cho đội ngũ giáo viên.
Hỗ trợ tư vấn tâm lý cho giáo viên, học sinh, gia đình, huy động các nguồn lực xã hội.
Hỗ trợ trang thiết bị cho học sinh, đặc biệt là vùng khó khăn.
Đồng thời xây dựng cơ chế, chính sách hỗ trợ cơ sở giáo dục, đào tạo gặp khó khăn do dịch bệnh.
Và ra soát bổ sung chế độ chính sách đối với nhà giáo, cán bộ quản lý cho phù hợp với tình hình.
Và yêu cầu thực tiễn, nhất là đối với giáo viên mầm non và giáo viên ngoài công lập.
Từ khi chuyển qua học trực tuyến, đặc biệt là học sinh và phụ huynh đã gặp khá nhiều khó khăn và hệ lụy.
Nhiều tỉnh thành trên cả nước đã cho thấy rõ sự bất cập sau một thời gian ngắn dạy và học online.
Đối với Việt Nam, dù có kinh nghiệm trong các đợt dịch trước, nhưng bước vào năm 2021.
Quy mô, tính chất, thời gian phải thực hiện chưa từng có trong tiền lệ.
Nhiều nước phát triển khi chuyển sang dạy học trực tuyến toàn thời gian cũng không tránh khỏi những thách thức.
Theo Bộ trưởng, Đảng, Nhà nước, Chính phủ rất quan tâm đến chuyển đổi số.
Đến phát triển hạ tầng công nghệ, nhưng thực tế còn nhiều khó khăn.
Hiện theo thống kê, không phải là 1,5 triệu mà trên 1,8 triệu học sinh hiện không có bất kỳ thiết bị gì trong tay để học tập.
Có được điện thoại gì cũng là tốt.
Có gia đình hai ba anh chị em mới có.
Một chiếc điện thoại để học.
Bộ trưởng bày tỏ đây là một việc bất đắc dĩ để ứng phó, cho nên trước khi quan tâm đến chất lượng.
Thì một trong những vấn đề rất mong các địa phương chia sẻ, quan tâm.
Đấy chính là số học sinh vì không có thiết bị trong tay đang dần dần phải bỏ học.
Theo Bộ trưởng, thực tế này còn cấp bách hơn trước khi đánh giá xem các cháu học được gì qua các đợt học trực tuyến vừa qua.
Để đánh giá được chất lượng học trực tuyến, ngành giáo dục thường xuyên theo dõi xem các đơn vị dạy đến đâu.
Dạy như thế nào.
Tương tác ra sao, khó khăn như thế nào.
Bộ cũng tổ chức hỗ trợ về trang thiết bị máy tính và các thiết bị học tập.
Toàn ngành thời gian vừa qua đã huy động hỗ trợ được trên 14 vạn thiết bị.
Và trong tháng 11, khoảng trên 5 vạn máy tính sẽ được phân phối.
Thế nhưng, để đánh giá được kết quả, mức độ đạt được của dạy học trực tuyến đầy đủ.
Cần một cuộc điều tra và khảo sát khi các em quay lại trường.
Nhưng chắc chắn việc học trực tuyến có những thách thức và có ảnh hưởng đến chất lượng.
Bộ trưởng cho rằng.
Việc củng cố chất lượng khi học sinh quay trở lại trường sẽ căn cứ vào các nội dung chương trình cốt lõi.
Tinh thần là khi học sinh đã quay trở lại trường học trực tiếp.
Cũng không bỏ các bài giảng trên truyền hình và công cụ dạy học trực tuyến đã có.
Tránh tình trạng cực đoan đến lớp rồi thì bỏ hết các công cụ hỗ trợ.
Và khi học sinh quay lại trường học, giáo viên có trách nhiệm đánh giá xem.
Các em trong lớp trình độ đến đâu để phân ra các nhóm, bởi có em có thiết bị tốt.
Bố mẹ kèm tốt sẽ chắc kiến thức hơn.
Những em thiết bị phập phù, bố mẹ bận rộn quá.
Bên cạnh đó, việc dạy học trực tuyến trong thời gian qua cũng tác động ảnh hưởng đến việc.
Các trang thiết bị kỹ năng, đặc biệt là kỹ năng mà chỉ được hình thành.
Thông qua các tương tác trực tiếp, trực quan và tiếp xúc.
Ngành giáo dục nhận thấy đây là một điểm mà dạy học trực tuyến chưa thể.
Và khó có thể thay thế được cho dạy học trực tiếp.
Theo Bộ trưởng, trong thời gian nếu như học sinh quay trở lại được trường.
Một trong những việc cần đặc biệt phải tăng cường là trang bị.
Cho các em kỹ năng mềm.
Đương nhiên, cần sự phối hợp giữa gia đình, nhà trường.
Trong việc hỗ trợ trang bị các kỹ năng.
Nếu dịch kéo dài và tiếp tục phải dạy học trực tuyến.
Thì việc đầu tiên cần phải củng cố, tăng cường là hạ tầng.
Về công nghệ thông tin, về trang thiết bị.
Các bài giảng trên truyền hình sẽ cần phải được tiếp tục.